Nắng nóng kéo dài thời gian gần đây đã ảnh hưởng không nhỏ đến ngành nông nghiệp.
Mặc dù nguồn nước tưới thì vẫn bảo đảm, thế nhưng mà nhiều diện tích lúa tái sinh ở các địa phương.
Đang bị ảnh hưởng nghiêm trọng, ảnh hưởng trực tiếp đến năng suất cây trồng.
Ngành nông nghiệp các địa phương thì cũng đã chủ động khuyến cáo bà con chuyển đổi cây trồng.
Để có thể phù hợp với thời tiết khắc nghiệt như thế này.
Sau đây là ghi nhận tại tỉnh Quảng Bình.
Diện tích lúa tái sinh năm nay của hợp tác xã Đại Phong có trên 400 hectare.
Mặc dù đã cung ứng nước kịp thời, tuy nhiên do biến đổi khí hậu và nắng nóng kéo dài.
Đã là 1/4 diện tích không thể phát triển được.
Phần diện tích còn lại tỷ lệ nảy nhánh, sinh trưởng và phát triển chậm.
Do đó năng suất lúa chỉ đạt khoảng 1,8 đến 2 tấn trên một hectare.
Do cái thời tiết năm nắng nóng nên sâu bệnh phát triển nhiều, rầy, đặc biệt là cái rầy nó phá hoại rất nhiều của bà con.
Trong gia đình cũng dùng cách bằng đủ mọi hình thức để cho cây nó phát triển.
Và đặc.
Biệt là không gặt máy mà gặt tay để lấy được cái lượng tái sinh cho đảm bảo.
Huyện Lệ Thủy năm nay có 8.600 hectare lúa tái sinh.
Để bảo đảm nguồn nước trong thời điểm nắng nóng kéo dài.
Các địa phương đã tăng cường các giải pháp tích nước chống hạn, xâm nhập mặn.
Sử dụng các cụm máy bơm giã chiến, tận dụng nước ở các ao hồ, sông suối tự nhiên để bơm nước.
Và điều tiết nước theo từng đợt nên nguồn nước tưới được bảo đảm.
Tuy nhiên do nền nhiệt cao, toàn bộ diện tích lúa tái sinh đều bị ảnh hưởng.
Bà con nông dân cùng phối hợp hợp tác xã huy động hết nguồn máy móc, trang thiết bị.
Nạo vét các mương dẫn nước, tiết kiệm các nguồn nước sẵn có.
Ở thượng nguồn Mỹ Trung, hồ An Mã phải tiết kiệm theo lịch thời vụ để mà tận thu được cái nguồn nước.
Năm nay là có cái nhiệt độ bình quân, nhiệt độ là cao hơn các.

Nhiệt độ là tăng hơn 1 đến 2 độ C so với năm trước.
Do đó là mặc dù có cái lượng nước tưới đảm bảo nước tưới phía dưới.
Nhưng mà cái khả năng sinh trưởng và phát triển của cây là bị hạn chế rất cao là do cái nhiệt của cái năm nay là rất lớn.
Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Quảng Bình cũng khuyến cáo bà con.
Về những rủi ro khi sản xuất lúa tái sinh, đồng thời đã có kiến nghị với các huyện chủ động tuyên truyền.
Kiến thức về biến đổi khí hậu, hỗ trợ bà con trong việc chuyển đổi cây trồng phù hợp với điều kiện thời tiết.